Của chị Mai. Chị Mai được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Đa khoa Phố Nối, sau đó chuyển lên bệnh viện Việt Đức thì tử vong. Hiện Sơn đang bỏ trốn. Hôm nay, Công an tỉnh Quảng Ninh đã tạm giữ tài xế Hà Quang Vương sinh năm 1962, trú thành phố Cẩm Phả để điều tra vụ tai nạn liên hoàn làm 3 người tử vong. Trước đó, vụ tai nạn giao thông xảy ra vào hồi 16 giờ 30 phút chiều ngày hôm qua 12 tháng 1 tại km 161 quốc lộ 18 đoạn qua phường Cửa Ông, thành phố Cẩm Phả.
Vào thời điểm trên, xe ô tô bán tải mang biển kiểm soát 14C 20726 do tài xế Hà Quang Vương điều khiển hướng Mông Dương, Cửa Ông.
Đến địa điểm trên đã đâm vào hai xe máy mang biển kiểm soát 11L1 14633 và 14U1.
Cú tông làm ba người tử vong tại chỗ, sau đó xe ô tô này tiếp tục lao lên vỉa hè, đâm vào xe bán tải mang biển kiểm soát 14C 12571 đang đỗ ở ven đường.
Hai đối tượng Nguyễn Hoàng Hà và Đinh Thị Thúy vừa bị công an tỉnh Ninh Bình bắt quả tang cùng với số lượng lớn chất ma túy.
Kiểm tra xe ô tô của hai đối tượng, lực lượng công an phát hiện 1,017 kg ma túy đá, 3,77 gam ma túy tổng hợp.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Nguyễn Hoàng Hà, cơ quan công an tiếp tục thu giữ 1.600 viên ma túy tổng hợp, 40 viên ma túy dạng kẹo, 300 gam ma túy ketamin, 100 gam heroin và nhiều công cụ phương tiện phục vụ cho việc mua bán, sử dụng trái phép chất ma túy.
Hà khai mua số ma túy trên ở tỉnh ngoài mang về bán cho người nghiện trên địa bàn tỉnh để kiếm lời. Được biết cả hai đối tượng đều từng có tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
cơ quan cảnh sát điều tra
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Trương Văn Quế, sinh năm 1984, về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.